Trong lúc đang nói chuyện, người đàn ông đã bất ngờ đấm vào mặt Võ Hoàng Yến.
Ngay sau đó, nhiều người trong quán đã chạy tới can ngăn.
Tuy nhiên, người đàn ông này sau đó vẫn tiếp tục quay lại dùng dao đe dọa tấn công nữ diễn viên.
Cư dân mạng đều cho rằng đây là hành vi gây mất an ninh trật tự, xâm phạm đến sức khỏe của công dân dù chưa rõ nguyên nhân.
Tôi không biết nguyên do mâu thuẫn giữa hai người từ đâu, nhưng đàn ông không bao giờ được phép đánh phụ nữ.
Sức mạnh của đàn ông không nằm ở nắm đấm.
Một hành động coi thường pháp luật.
Đánh vợ trước mặt con, dù là vợ cũ thì cũng không thể chấp nhận.
Đề nghị pháp luật nghiêm trị.
Không chỉ những người phụ nữ mà cả những đứa trẻ cũng phải trải qua nhiều nỗi đau về tinh thần và thể xác khi người mẹ bị bạo hành.
Chia sẻ câu chuyện của cô Hoàng Yến.
Cư dân mạng cho rằng nạn bạo hành phụ nữ ở Việt Nam hiện không phải là một câu chuyện riêng của một cá nhân.
Một vài gia đình mà nó là câu chuyện chung của xã hội.
Cư dân mạng dẫn chứng theo số liệu công bố trong báo cáo điều tra quốc gia về bạo lực đối với phụ nữ ở Việt Nam năm 2000.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Tổng cục Thống kê thực hiện trên 6.000 phụ nữ cho thấy.
Cứ 3 phụ nữ thì có gần 2 phụ nữ, tức khoảng gần 63% bị bạo lực do chồng gây ra trong cuộc đời.
Các loại bạo lực gồm bạo lực thể xác, tình dục, tinh thần, bạo lực kinh tế.
Và kiểm soát hành vi.
Phụ nữ thường im lặng khi bị đánh bởi họ luôn mang trong mình nỗi sợ bị xã hội chê cười.
Đó chính là nguyên nhân khiến cho nạn bạo hành tồn tại.
Bạo hành là tội ác và sự im lặng đồng nghĩa với việc tiếp tay cho tội ác.
Phụ nữ cần được yêu thương và bảo vệ.
Ngăn chặn bạo lực giới, ngoài những quy định của luật pháp, cần sự chung tay lên tiếng của mọi người.
Lên tiếng về vụ việc cô Hoàng Yến bị đánh, nhiều luật sư cho rằng.
Hiện nay pháp luật Việt Nam đã quy định rất rõ về những khung hình phạt đối với nạn bạo hành.
Dù là chồng cũ hay bất cứ mối quan hệ nào, dù nguyên nhân mâu thuẫn như thế nào.
Thì cũng không được phép đánh đập phụ nữ nơi công cộng như vậy.
Hành vi cố ý gây thương tích mà gây ra hậu quả thương tích cho nạn nhân.
Thì dù thương tích dưới 11% nhưng hành vi được xác định là có tính chất côn đồ.
Thì người hành hung gây thương tích cho nạn nhân vẫn có thể bị xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
theo điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Bạo lực gia đình có lẽ là một câu chuyện dài với nhiều nỗi đau.
Mà không phải bất cứ người phụ nữ nào cũng dám mạnh mẽ lên tiếng tố cáo giống như Hoàng Yến.
Tình trạng bạo lực với phụ nữ vẫn được che giấu do định kiến giới còn khá phổ biến trong xã hội.
Sự im lặng kỳ thị của cộng đồng và văn hóa đổ lỗi là những rào cản.
Khiến người bị bạo lực không dám lên tiếng.
Và tìm kiếm sự giúp đỡ.
Thay đổi nhận thức là điều được nhắc tới nhiều nhất trong câu hỏi.
Làm thế nào để phòng ngừa bạo hành giới với phụ nữ?
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào về điều này?
Hãy tương tác, chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
thưa quý vị từ đầu tháng năm

Tỉnh Bắc Ninh đã triển khai các biện pháp cấp bách phong tỏa huyện Thuận Thành.
Và áp dụng nghiêm các biện pháp theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều giải pháp đã được lực lượng chức năng triển khai.
Trong đó tuyến đường sông qua tỉnh Bắc Ninh được xác định là tuyến trọng điểm.
Bởi nếu không có các biện pháp kiểm soát chặt chẽ thì rất dễ xảy ra tình trạng.
Vi phạm là vận chuyển người trái phép từ vùng dịch trốn ra ngoài qua tuyến đường sông.
Vâng, Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đóng quân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã chủ động trước tình trạng này, tăng cường tuần tra kiểm soát kết hợp tuyên truyền.
Với bà con làng chài chấp hành luật an toàn giao thông đường thủy và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tính đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Đã cơ bản được kiểm soát, cũng một phần nhờ sự đóng góp của Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông.
Toàn tỉnh Bắc Ninh có 120 km đường sông với hơn 40 bến đò ngang.
Đây đều là những tuyến đường sông huyết mạch, lưu lượng phương tiện rất cao.
Và phát sinh nhiều tình huống mất an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhiều thủ đoạn đưa người nhập cảnh trái phép hay vận chuyển người từ vùng dịch ra ngoài.
Đều rất dễ lợi dụng tuyến đường sông để hoạt động.
Thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh Covid hiện nay.
Các bến đò ngang trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đang tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên, lực lượng Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông thường xuyên tiến hành tuần tra kiểm soát.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn những hành vi vận chuyển người từ trong vùng dịch ra ngoài vùng dịch.
Tại các bến đò ngang, các tổ công tác thủy đoàn 1 tổ chức kiểm tra.
Nhắc nhở các chủ bến bãi, đò ngang, tàu thuyền, bà con làng trài.
Tuân thủ quy chế phòng chống dịch, chỉ ra khỏi nhà, tàu thuyền khi thực sự cần thiết.
Đặc biệt nhắc nhở vận động bà con làng trài sống trên tàu thuyền.
Không vi phạm tiếp tay cho hành vi vận chuyển người trái phép từ vùng dịch trốn ra ngoài.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông, Thủy đoàn 1.
Đã chủ động phối hợp với công an một số địa phương và các lực lượng chức năng trên tuyến.
Làm tốt công tác tuyên truyền, vận động bà con sinh sống dọc theo tuyến sông.
Và các chủ phương tiện tham gia giao thông vận tải đường thủy chấp hành.
Nghiêm các quy định về phòng chống dịch, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm nhằm kịp thời phát hiện những người lợi dụng các phương tiện thủy.
Để đi từ những vùng có dịch đến trốn cách ly sang ra ngoài.
Đặc biệt là trong thời gian qua, thủy đoàn đã hỗ trợ người dân một số trang thiết bị y tế.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Với các biện pháp quyết liệt, không chủ quan lơ là của cán bộ chiến sĩ thuộc thủy đoàn 1.
Cục Cảnh sát Giao thông trong suốt những ngày dịch bệnh covid mười chín.
Có diễn biến phức tạp tại Bắc Giang, Bắc Ninh.
Trên tuyến đường sông, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông được đảm bảo.
Các tổ công tác đã đồng hành, hỗ trợ hiệu quả cùng chính quyền.
Cũng như các chủ phương tiện, người dân sinh sống trên tuyến đường thủy.

trong lúc mà địa phương khó khăn và rất gần sự trung tay
Phối hợp hỗ trợ chúng tôi trong việc là trao đổi nắm bắt thông tin. Thứ hai.
đứng trước những diễn biến của tình hình dịch bệnh hiện nay
lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng thủy đoàn một
Rất cần sự chung tay của các tổ chức, đơn vị, cá nhân đóng góp trên địa bàn. Đứng trước những diễn biến của tình hình dịch bệnh hiện nay, lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông nói riêng đã nỗ lực vượt qua khó khăn.
Thực hiện nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh an toàn trên tuyến.
Địa bàn phụ trách vừa tích cực chung tay cùng lực lượng chức năng.
Phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Vì sức khỏe của mọi người, hạnh phúc của mọi nhà.
Hãy tránh xa ma túy là chủ đề của tháng hành động.
Phòng chống ma túy năm 2021.
Và hôm nay ngày 26 tháng 6, ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Tuy nhiên, chúng ta phải nhìn nhận một thực trạng đáng báo động hiện nay.
Đó là số vụ việc phát hiện xử lý đối tượng là học sinh, sinh viên.
Có hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy.
đặc biệt là các loại ma túy tổng hợp đang ngày càng gia tăng.
Vâng, trong khi các đối tượng tội phạm về ma túy.
Ngày càng tinh vi trong thủ đoạn sản xuất, điều chế các loại ma túy mới.
Có chủ đích nhắm vào giới trẻ.
Thì thanh thiếu niên mới lớn lại luôn tồn tại một tâm lý hiếu kỳ.
Muốn khẳng định mình theo một cách riêng.
Nên việc gia tăng các vụ việc là điều dễ hiểu.
Những vụ việc gần đây như là học sinh trung học phổ thông ở Hải Dương.
Tẩm ma túy vào thuốc lào rồi dùng điếu cày để hút.
Hay nữ quái trộn cần sa vào trà sữa đóng chai bán cho học sinh sinh viên.
Tại Lâm Đồng khiến cho dư luận hết sức hoang mang.
Về tình trạng ma túy xâm nhập vào học đường.
Xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Có cuộc trao đổi với Thượng tá Bùi Đức Thiêm, Phó trưởng phòng 5.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê, trong số hơn 235.000 người nghiện ma túy.
Có hồ sơ quản lý của cả nước.
Dưới 16 tuổi chiếm 1%, từ 16 đến dưới 30 tuổi chiếm 48%.
Trong số những người sử dụng trái phép chất ma túy.
Có khoảng 60% người sử dụng ma túy.
Lần đầu tiên có độ tuổi từ 15 đến 25 tuổi.
Đặc biệt, ngày nay với sự xuất hiện ngày càng phổ biến.
Đa dạng về chủng loại, giá thành ngày càng rẻ.
Dễ cất giấu sử dụng của ma túy tổng hợp.
Nhiều em 13, 14 tuổi đã sử dụng ma túy.
Vâng, xin cảm ơn Thượng tá Bùi Đức Thiêm.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, có thể nói là hiện nay.
Thì cái tình trạng tàng trữ và sử dụng ma túy.
Trong lứa tuổi học sinh sinh viên đang rất đáng báo động.
Đồng chí có đánh giá như thế nào về cái thực trạng này ạ?
Gần đây thì tội phạm ma túy thì có rất nhiều những phương thức thủ đoạn.
Một trong những phương thức thủ đoạn đó.
Tức là đánh vào những cái đối tượng là học sinh sinh viên.
Là những người rất nhạy cảm với cuộc sống xã hội.
Cho nên luôn tìm đến với những cái mới.
Trong đó có mạng internet.
Và trên mạng internet.
Bây giờ các đối tượng này lợi dụng cái việc này.
Để thậm chí là buôn bán và chào bán.
Ma túy ở trên đó. Vậy thì cái tình trạng của đối tượng hiện nay là bào chế ma túy.
Thì đang có cái diễn biến hay là diễn ra như thế nào thưa đồng chí?
Cái việc bào chế ma túy.
Thì không chỉ là mới xuất hiện đây đâu.
Đã xuất hiện từ lâu.
Tuy nhiên cái mức độ tính chất nó có hạn.
Thì ma túy tổng hợp được sản xuất ra được.
Từ các loại tiền chất và hóa chất tương ứng.
Chính vì vậy nên là ma túy nó thường được sản xuất như thế.
Cho nên nó xuất hiện ngày càng nhiều.
Những chất ma túy tổng hợp mới.

ở những cái đối tượng này

Đến nay bằng cái nghị định số 60.
Bổ sung cho cái nghị định số 73.
Thì chính phủ chúng ta đang đưa vào quản lý.
Chất ma túy, 57 tiền chất.
Chính vì vậy nên quá trình đó.
Thì các đối tượng không chỉ ở trong nước.
Ở nước ngoài, thế rồi là cấu kết với nhau.
Sản xuất ra những chất ma túy mới.
Để làm gì?
Để một là mua đi chuộc người chơi.
Hai nữa là nó.
Những cái chất ma túy, một số chất không nằm.
Trong danh mục của Chính phủ.
Cho nên cũng khó khăn trong cái việc.
Mà chúng ta xử lý đối với các đối tượng.
Mà sản xuất chất ma túy mới.
Vâng, thưa đồng chí, thì có thể nói hiện nay.
Ma túy tổng hợp thì có rất nhiều tên gọi khác nhau.
Mà đánh vào cái tâm lý của giới trẻ.
Là các em hay ưa thích như từ trà sữa hay là kẹo bánh.
Vậy thì nguy cơ mà trẻ vị thành niên.
Sẽ bị tiếp cận những loại ma túy mới này.
Là như thế nào thưa đồng chí?
Các cháu học sinh, sinh viên.
Thì có những cái nhận thức.
Về pháp luật còn rất hạn chế.
Chính vì lẽ đó cho nên.
Các cháu thường đi tìm đến những cái loại.
Những cái chất mới như tôi vừa nói.
Những cái vấn đề mới của xã hội.
Trong đó có ma túy.
Thế và trên thực tế thì các đối tượng.
Đã len lỏi vào đời sống của con người nói chung.
Và đời sống học sinh sinh viên nói riêng.
Để làm ra các loại ma túy.
Ban đầu có khi các cháu không hiểu đó là ma túy.
Ví dụ như trà sữa, như trân châu.
Ví dụ như là nước xoài.
Những cái tên mỹ miều mà chúng đặt cho.
Nhưng bản chất của những chất đó lại là ma túy tổng hợp.
Được tẩm ướp hoặc được chế biến.
Bào chế theo.
Những cái chất.
Mà chúng ta là.
Ở cái dạng ma túy.
Thậm chí chúng còn sản xuất ra những cái chất.
Là bản chất là ma túy nhưng lại chưa có.
Nằm trong cái danh mục quản lý của nhà nước.
Của chính phủ chúng ta. Cho nên đây cũng là.
Một trong những cái vấn đề mà chúng tôi cảnh báo.
Để các gia đình, các em.
Các cháu chúng ta phải có được cái nhìn nhận.
Đánh giá là phải là người tiêu dùng.
Rất là thông thái trong cái việc tiêu dùng.
Những cái chất mới, những cái chất mà mới xuất hiện.
Trên thị trường. Hiện nay công tác đấu tranh.
Phòng ngừa với các loại tội phạm, đặc biệt là.
Tội phạm bào chế và sản xuất ra.
Các loại ma túy mới thì đang được lực lượng chức năng.
Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy đang triển khai như thế nào?
Và những khó khăn gặp phải là gì thưa đồng chí?
Vâng, câu hỏi của bạn rất hay.
Bởi vì trên thực tế những năm gần đây.
Thì ma túy được.
Đang dần chuyển dịch ra từ.
Các loại ma túy truyền thống chúng tôi vẫn gọi như vậy.
Là thuốc phiện và heroin.
Chuyển sang các loại ma túy tổng hợp.
Mà như tôi nói trình bày ở trên, ma túy tổng hợp.
Được sản xuất ra được từ một số tiền chất và hóa chất.
Chính vì vậy nó rất đa dạng.
Chung lại phong phú.
Và kích thước, về mẫu mã, đặc biệt là.
Cái tác động kích thích cho nên là.
Nó ban đầu rất lôi cuốn.
Những người chơi.
Chính vì lẽ đó, lực lượng công an.
Nói chung và cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy chúng tôi nói riêng có những.
Biện pháp phù hợp để.
Tiến hành đấu tranh với loại tội phạm này.
Một mặt chúng tôi.
Phối hợp với các ngành có liên quan, ví dụ như.
Y tế, như công thương.
Nông nghiệp phát triển nông thôn.
Để làm gì? Để ngăn chặn.
Cái nguồn nguyên liệu để sản xuất ma túy tổng hợp.
Đó là các loại tiền chất và hóa chất.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai là.
Để làm gì? Để chúng tôi.
Tiếp tục có nên là phòng ngừa.
Từ xa. Bởi vì một lượng lớn.
Ma túy tổng hợp được mang từ nước ngoài về.
Hầu hết là mang ở nước ngoài về.
Cho nên là phối hợp với các ngành.
Chức năng, ví dụ như bộ đội biên phòng.
Như hải quan, như cảnh sát biển.
Ngăn chặn nguồn ma túy từ nước ngoài về.
Cái nữa đó là gì?
Chúng tôi làm tốt công tác điều tra.
Cơ bản lắm tình hình bởi vì.
Nhiều đối tượng này nghiên cứu sử dụng.
Ra các loại ma túy tổng hợp.
Chưa có trong cái danh mục.
Chính phủ. Chính vì vậy nên là.
Chúng tôi tiếp tục nghiên cứu.
Tham mưu cho Chính phủ đưa.
Những chất đó vào danh mục quản lý.
Để chúng ta xử lý các đối tượng.
Sản xuất, bào chế ma túy.
Một cách đúng quy định.
Của pháp luật. Đó là các giải pháp.
Của lực lượng chức năng. Vậy thì về phía.
Các phụ huynh, về phía gia đình nhà trường.
Thì cũng cần có những giải pháp và những kỹ năng gì.
Trước những cái biến đổi tinh vi và khó lường.
Của các loại ma túy tổng hợp hiện nay, thưa đồng chí?
Như trình bày ở trên ấy.
Thì các đối tượng phạm tội.
Về ma túy đã lợi dụng tất cả.
Các phương tiện thông tin đại chúng nói chung.
Và đặc biệt gần đây đó là mạng xã hội.
Chính vì vậy nên chúng ta tuyên truyền.
Về tác hại của ma túy.
Nói chung, đặc biệt ma túy tổng hợp.
Và những chất ma túy tổng hợp mới.
Ví dụ những chất đó được.
Núp dưới danh hiệu những cái.
Đồ ăn, thức uống.
Rồi là các cái mặt.
Hàng hóa khác có thể để tiếp cận.
Đến người tiêu dùng. Ban đầu thậm chí.
Nhiều người không biết. Chính vì vậy nên.
Một mặt thì công tác tuyên truyền.
Của lực lượng chức năng chúng tôi.
Mặt khác thì các gia đình, nhà trường.
Và xã hội cũng có những cái biện pháp.
Phòng ngừa tích cực. Trên thực tế.
Ngay cả chúng tôi thôi là những người.
Làm công tác tuyên truyền cũng đi đến.
Tận các cái trường phổ thông đến đó.
Để làm gì? Để tuyên truyền về phòng chống ma túy.
Tuyên truyền về tác hại của ma túy.
Tuyên truyền về những chất ma túy tổng hợp mới.
Có thể đang xuất hiện. Thế và.
Một cái điều cảnh báo lớn với người dân.
Nói chung và các em, các cháu học sinh, sinh viên.
Nói riêng đó là gì? Mình phải là những.
Người tiêu dùng thông thái một khi.
Đã sử dụng một cái chất gì đó thì phải.
Có sự tìm hiểu kỹ lưỡng, nếu chưa biết.
Thì tìm hiểu qua người này người khác, thậm chí.
Cơ quan chức năng chúng tôi để biết được.
Đó là chất gì và tác hại nó đến đâu.
Để chúng sử dụng cho nó hợp lý.
Những cái chất mà mình chưa hiểu, chưa biết.
Thì không nên sử dụng cho con người chúng ta.
Đấy là những cái cảnh báo.
Của lực lượng chức năng đối với các em.
Các cháu học sinh sinh viên.
vâng rõ ràng chúng ta cũng cần phải thấy có trách nhiệm của mình
Trong cái việc mà tuyên truyền cũng như là.
Cung cấp các kiến thức kỹ năng cho giới trẻ.
Trong việc để các em có cái kiến thức để.
Chủ động phòng ngừa trước loại tội phạm ma túy.
Mới hiện nay. Một lần nữa xin cảm ơn.
Thượng tá Bùi Đức Thiêm đã dành thời gian cho khán giả.
Truyền hình ANTV.